Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, xã miền núi Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí và được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2016.
Kết quả này có được là nhờ vào một hướng đi rất cụ thể, đó là tập trung phát huy vai trò của người dân.
Năm 2011 khi bắt đầu triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới, xã Yên Nguyên có 6 trên 19 tiêu chí.
Trong bộ tiêu chí quốc gia xây dựng nông thôn mới, đời sống kinh tế của nhân dân vẫn còn nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm gần 9%, thu nhập bình quân đầu người đạt 10,4 triệu đồng một người một năm.
Cơ cấu kinh tế chủ yếu là nông lâm nghiệp với quy mô nhỏ lẻ, kết cấu hạ tầng còn kém đồng bộ và chưa hoàn chỉnh.
Hàng năm trên cơ sở thực hiện các tiêu chí thì cấp ủy chọn những cái việc dễ và nhân dân có khả năng làm được.
Thì tiến hành.
Định hướng để cho nhân dân làm trước, ví dụ như là xây dựng nhà văn hóa, rồi làm đường bê tông.
Để là động lực cho nhân dân có quyền tham gia rồi là quyết định lựa chọn những cái việc làm.
Và để nhân dân có cái động lực làm nó tốt hơn.
Xác định phát triển hệ thống giao thông là vấn đề then chốt để phát triển kinh tế.
Xã Yên Nguyên đã xây dựng các chương trình, kế hoạch với phương châm dễ làm trước, khó làm sau.
Tuyên truyền vận động nhân dân cùng tham gia thực hiện.
Đến nay, xã Yên Nguyên đã hoàn thành bê tông hóa được 66,4 km đường các loại, 100%
Đường trục xã, liên xã được nhựa hóa, bê tông hóa.
Đường trục thôn được cứng hóa đạt tỷ lệ quy định của vùng.
Đường ngõ xóm được cứng hóa, không lầy lội vào mùa mưa.
Hệ thống đường trục chính nội đồng được cứng hóa.
22 trên 22 thôn đều có đường ô tô đi lại đến khu dân cư.
Thu nhập bình quân đầu người của người dân xã Yên Nguyên đạt trên 21 triệu đồng một người một năm, cao gấp 2 lần so với năm.

Liên kết với các công ty để tìm đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp, đảm bảo cho bà con nâng cao được thu nhập, rồi là có hiệu quả làm đa dạng cái sản phẩm trong nông nghiệp.
Những kết quả xã Yên Nguyên đạt được trong xây dựng nông thôn mới thời gian qua.
Sẽ là tiền đề vững chắc và động lực quan trọng để xã tiếp tục phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân, xây dựng bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc.
Thực sự là điểm sáng trong phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Ở huyện Chiêm Hóa nói riêng và tỉnh Tuyên Quang nói chung.